Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình 2 năm triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư định danh.
Và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh yếu tố quyết định thành công của đề án 06 là phải lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm trong thực hiện.
Vì vậy, các bộ ngành, địa phương cần nỗ lực quyết tâm triển khai có hiệu quả để người dân và doanh nghiệp thấy được sự tiện ích, tiết kiệm hiệu quả, từ đó đồng tình ủng hộ, hưởng ứng.
Thủ tướng nhấn mạnh, yếu tố quyết định thành công của đề án 06 là phải lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm trong thực hiện.
Vì vậy, các bộ ngành địa phương cần nỗ lực quyết tâm triển khai có hiệu quả để người dân và doanh nghiệp thấy được sự tiện ích, tiết kiệm hiệu quả.
Từ đó đồng tình ủng hộ, hưởng ứng tham gia thực hiện.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ của Chính phủ, ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã nỗ lực chuyển biến, tích cực thực hiện các giải pháp đồng bộ nhằm đẩy mạnh hiệu quả đề án 06.
Qua thực tiễn triển khai, đề án 06 đã góp phần nâng cao chất lượng phục vụ các tổ chức cá nhân và tăng cường hiệu quả quản lý của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Bên cạnh việc giảm thời gian làm việc trực tiếp để hỗ trợ tối đa cho người dân, ngành bảo hiểm xã hội cũng đã triển khai tích hợp cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Người dân có thể thực hiện nhiều thủ tục trực tuyến như gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình, có giảm trừ mức đóng, đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Việc kết nối, chia sẻ dữ liệu và sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ứng dụng định danh điện tử.
Quốc gia thay thế thẻ bảo hiểm y tế giấy để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Hệ thống đã xác thực trên 95,6 triệu thông tin nhân khẩu có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó có khoảng 87,4 triệu người đang tham gia thụ hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đã triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Với trên 55,7 triệu lượt tra cứu thành công thông tin thẻ bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip phục vụ làm thủ tục khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thực hiện liên thông đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi.
Liên thông đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã giải quyết 532.366 hồ sơ đề nghị.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi và 6.297 hồ sơ đề nghị giải quyết hưởng mai táng phí.
Giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận từ Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Để xác nhận và trả quá trình đóng bảo hiểm thất nghiệp cho 346.683 trường hợp phục vụ giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp cho người lao động.
Triển khai dịch vụ công theo quyết định số 422 ngày 4 tháng 4 năm 2022 của Thủ tướng.
Đối với dịch vụ công đăng ký tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hệ thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận và xử lý 6.268 giao dịch đăng ký đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đối với dịch vụ công đăng ký cấp thẻ bảo hiểm y tế đối với người chỉ tham gia bảo hiểm y tế.
Gộp dịch vụ công gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình vào dịch vụ công này.
Toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận và xử lý 41.240 trường hợp đăng ký đóng cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Gia hạn thẻ bảo hiểm y tế qua dịch vụ công này.
Trên toàn quốc có 1.216 cơ sở khám chữa bệnh đã gửi dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe với 2.058.654 dữ liệu được gửi.
Có 1.582 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy khai sinh, chứng sinh với 852.542 dữ liệu được gửi.
Cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy báo tử với 8.575 dữ liệu được gửi.
Việc liên thông giấy khám sức khỏe lái xe qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Giúp người dân có thể đề nghị cấp lại, cấp đổi giấy lái xe hoàn toàn trực tuyến.
Trước đây, người dân buộc phải đến nơi cấp giấy lái xe để nộp bản giấy của giấy khám sức khỏe lái xe.
Theo thống kê, mỗi năm có gần 2 triệu giấy phép lái xe được cấp đổi.
Kết quả liên thông dữ liệu này đã góp một phần giải quyết những vướng mắc khó khăn.
Trong việc nộp hồ sơ cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến.
Từ đó giảm tình trạng quá tải tại cơ sở giao thông vận tải các địa phương.
Việc liên thông giấy chứng sinh, giấy báo tử qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã tạo ra tiện ích rất quan trọng là đầu vào giúp người dân có thể thực hiện dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
Đối với hai nhóm thủ tục hành chính liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi, đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Hỗ trợ chi phí mai táng, trợ cấp mai táng.
Trước đây, người dân buộc phải đến Ủy ban nhân dân xã phường để nộp bản giấy của giấy chứng sinh, giấy báo tử.
Khi làm thủ tục đăng ký khai sinh, đăng ký khai tử.